Quảng Trị là tỉnh có cảng biển và cửa khẩu quốc tế với Trung Quốc.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, tỉnh đang tích cực chỉ đạo công tác kiểm soát người.
Và phương tiện qua lại tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai, cũng như trên toàn tuyến biên giới.
Đồng thời mua sắm thêm trang thiết bị y tế phục vụ công tác kiểm tra, phát hiện.
Và phòng ngừa sự lây lan của virus corona vào nước ta.
Hiện là thời điểm đầu năm, lượng người qua lại các cửa khẩu trung bình mỗi ngày khoảng từ 3 đến 4 nghìn người.
Lực lượng chức năng đã lập một phòng kiểm tra nóng ngay tại Quốc Môn.
Đồng thời cử cán bộ y tế túc trực 24 trên 24 giờ trong ngày để hướng dẫn kiểm tra thân nhiệt.
Đối với tất cả mọi đối tượng khi làm thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu. Chúng tôi sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng tại cửa khẩu như biên phòng, hải quan, kiểm dịch động vật, thực vật nhằm kiểm tra giám sát thật tốt, thật kỹ và giám sát 100% tất cả các hành khách trước khi nhập cảnh vào cửa khẩu. Hiện nay là chúng
Tôi là sử dụng máy đo thân nhiệt cầm tay thôi, vì máy đo thân nhiệt từ xa vì phần mềm nó bị hỏng. Do vậy là chúng tôi đang còn là có gì triển khai đề nghị cấp trên là có hỗ trợ mua máy mới và sẽ sửa chữa kịp thời. Trước diễn biến phức tạp của bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các lực lượng chức năng trong tỉnh và nước bạn Lào.
Thay đổi quy trình làm việc thông thường bằng một quy trình làm việc đặc biệt mới tại các cửa khẩu.
Trong đó ưu tiên hàng đầu cho các biện pháp kiểm tra y tế.
Chúng tôi chủ động là thay đổi dây chuyền kiểm soát của các lực lượng tại cửa khẩu.
Đưa lực lượng kiểm dịch y tế lên làm đầu tiên, sau đó mới thực hiện các bước là kiểm soát tiếp theo.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi đã tiến hành là tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Hành khách xuất nhập cảnh là về sự nguy hại của dịch virus corona.
Hiện tỉnh Quảng Trị có 31 du khách Trung Quốc và hai lưu học sinh ở Vũ Hán, Trung Quốc về quê đón Tết.
Những người này hiện được kiểm soát chặt chẽ tình trạng sức khỏe và mọi việc đang trong tầm kiểm soát.
Tỉnh Quảng Trị cũng đồng ý xuất
Tỷ đồng để mua hai máy đo thân nhiệt từ xa, trang bị tại hai cửa khẩu quốc tế và mua hai máy thở cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Vùng biên của chúng ta sát đây thì báo cáo đồng chí là có nhà máy giấy.
Có nhà máy giấy là của người Trung Quốc.
Và hiện nay là cái hàng ngày cái phương tiện xuất nhập cảnh rồi là con người sang để mà giao dịch ở bên đó.
Người Việt Nam sang, rồi người Trung Quốc đi là rất nhiều.
Cho nên là dự báo trong những cái thời điểm này.
Thì họ vào Việt Nam và người Việt Nam sang họ.
Cho nên là các đồng chí phải chú ý thêm về đối tượng này.
Trên tinh thần không vì lợi ích kinh tế mà làm ảnh hưởng đến sức khỏe đời sống người dân.
Tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các lực lượng chức năng thực hiện chặt chẽ công tác kiểm dịch.
Tổ chức phát khẩu trang y tế miễn phí cho người nhập cảnh, xây dựng khu cách ly tạm thời.
Xa khu vực làm việc của các lực lượng chức năng để bảo đảm an toàn, chủ động phòng chống dịch bệnh từ xa.